Vào ngày hôm qua, một số tỉnh thành trên cả nước đã có văn bản hỏa tốc về việc tạm dừng đón học sinh tới trường.
Do số ca f tăng mạnh khi học sinh đi học trở lại.
Ubnd tỉnh Lào Cai chỉ đạo tạm dừng việc tổ chức dạy học và học trực tiếp đối với tất cả các cấp học.
Trên địa bàn thành phố Lào Cai cho đến khi có thông báo mới.
Thành phố Hà Nội trước đó đã thông báo tạm dừng kế hoạch đón học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 trở lại trường.
Do các ca nhiễm covid mười chín trong trường học tăng và diễn biến xấu của thời tiết.
Ủy ban nhân dân Vĩnh Phúc đã yêu cầu các trường tiểu học, trung học cơ sở chuyển trạng thái sang học trực tuyến.
Chuyển trạng thái sang học trực tuyến từ ngày 21 tháng 2 cho đến khi có thông báo mới.
Các huyện thành phố sẽ quyết định linh hoạt phù hợp với điều kiện thực tiễn tại địa phương.
Tại tỉnh Đắk Lắk, học sinh mầm non, tiểu học và lớp 6 trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Sẽ chuyển sang học trực tuyến từ ngày hôm nay.